Tổng số ca mắc COVID-19 là hơn 14,6 triệu trường hợp, trong đó trên 608.000 người đã tử vong vì đại dịch này.
Mỹ vẫn là quốc gia chịu tác động mạnh nhất của dịch bệnh COVID-19 với gần 3,9 triệu ca mắc và trên 143.000 bệnh nhân tử vong.
Số ca mắc mới trong 24 giờ qua tại quốc gia này là hơn 53 trường hợp.
Số ca mắc COVID-19 mới trong ngày tại tâm dịch lớn thứ hai thế giới Brazil có xu hướng giảm với hơn 23.000 ca.
Nâng tổng số bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2 tại quốc gia này lên gần 2,1 triệu người.
Đã có trên 79.000 trường hợp tử vong vì đại dịch này tại Brazil.
Ngược lại, số ca mắc mới trong 24 giờ qua tại Ấn Độ đã tăng vọt với hơn 40.000 trường hợp.
Ghi nhận ngày có số ca nhiễm mới cao nhất kể từ khi dịch bùng phát tại nước này.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Ấn Độ là hơn 1,1 triệu người.
Trong đó trên 27.500 bệnh nhân.
Đã không qua khỏi.